Theo thông tin mới nhất của Ban chỉ đạo cứu nạn cứu hộ của huyện, lúc khoảng 19 giờ tối nay, 14 tháng 10.
Mực nước đã rút xuống còn khoảng 80 phân và những chiếc xe đầu tiên đã được lưu thông tại đây.
Liên quan đến việc trang trại lợn gần 4.000 con bị mắc kẹt chết trong nước lũ, chỉ có khoảng 200 con lợn được cứu.
Vào ngày hôm qua, ông Nguyễn Đình Xứng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa có chỉ đạo phải xử lý khẩn trương số lượng chết, đảm bảo vấn đề môi trường.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận và đưa hàng trăm con lợn bị chết lên bờ tiêu hủy. Khu vực này hiện vẫn còn ngập lụt khiến cho công việc gặp nhiều khó khăn.
Sau 4 ngày, trang trại lợn tại thị trấn Thống Nhất, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vẫn ngập sâu trong nước lũ.
Đàn lợn gần 4.000 con chết nổi trên mặt nước, bốc mùi hôi thối, bắt đầu phân hủy mạnh. Việc tiếp cận hiện trường xử lý gặp nhiều khó khăn.
Một số con lợn được di chuyển lên cao còn sống nhưng đang chết dần vì thiếu thức ăn.
Để tránh ô nhiễm môi trường, các đơn vị chức năng đã buộc phải phân lượng lực lượng điều khiển phương tiện xuồng ghe vào trang trại.
Cho xác lợn vào bao ni lông rồi kéo lên bờ để đưa đi tiêu hủy.
Theo Chi cục trưởng Bảo vệ môi trường tỉnh Thanh Hóa, đưa ra hướng xử lý là chia nhỏ số lợn để chôn lấp theo đúng quy chuẩn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hàng chục lượt xe tải được huy động để chở số lợn chết đi tiêu hủy. Do số lượng lợn chết quá nhiều, trong chiều ngày hôm nay lực lượng chức năng mới có thể tiêu hủy.
Công việc này sẽ được tiếp tục trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng kháng kháng sinh đã và đang trở thành mối lo ngại lớn của ngành y tế Việt Nam.
Tại các bệnh viện, số bệnh nhân mang trong mình vi khuẩn kháng kháng sinh đang có xu hướng gia tăng và đặc biệt là ở trẻ nhỏ.
Đây là điều rất nguy hiểm cho trẻ bởi nó khiến cho việc điều trị bệnh không những không khỏi mà còn ngày càng nghiêm trọng hơn, dễ mắc thêm các bệnh mới.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh nhi 5 tuổi này đang phải điều trị một bệnh lý liên quan đến phổi.
Tuy nhiên, việc điều trị gặp nhiều khó khăn.
Do bé có vi khuẩn kháng thuốc kháng sinh. Dân ở nhà là dùng một là kháng sinh, dùng một là không đúng liều, không đúng thời gian, bệnh chưa khỏi hẳn, tạo điều kiện cho cái.
Vi khuẩn nó được tôi luyện, nó có dễ điều kiện cho kháng thuốc. Đấy là một cái ưu tiên rất lớn để cho vi khuẩn nó kháng thuốc. Hai bệnh nhi sơ sinh này vừa mắc bệnh tim bẩm sinh lại vừa mắc nhiễm trùng mẹ con.
Tình trạng của trẻ đang ngày càng nguy kịch.
Trong khi qua sàng lọc, cả hai bệnh nhi đều được phát hiện là có vi khuẩn kháng đa thuốc.
Cơ thể đã có chứa những cái tình trạng vi khuẩn dễ kháng thuốc như thế.
Khi vào viện đây, khi vào viện này tình trạng miễn dịch lại kém đi, kèm theo bệnh nặng lại với con vi khuẩn ở trong bệnh viện.
Mà đặc biệt trong vi khuẩn bệnh viện là vi khuẩn động lực rất mạnh.
Cho nên làm cho vấn đề tăng cái cơ hội nó cộng hưởng lên, làm cho vấn đề cái mức độ kháng kháng sinh nó phải tăng lên theo thời gian.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, kết quả sàng lọc cho thấy có đến 30% bệnh nhi có vi khuẩn kháng thuốc kháng sinh.
Theo các bác sĩ.
Ngoài các căn nguyên liên quan đến vấn đề môi trường, thức ăn nước uống còn tồn tại dư lượng kháng sinh nhất định.
Thì còn có một thực tế là rất nhiều trẻ được các cha mẹ tự ra hiệu thuốc mua thuốc điều trị với liều lượng kháng sinh không hợp lý.
Chúng ta phải nâng cao cái nhận thức của mỗi một bác sĩ về các vấn đề về sử dụng kháng sinh hợp lý.
Cái kê đơn ở ngoại trú cũng như kê đơn trong điều trị nội trú và những cái chiến lược sử dụng kháng sinh như thế nào.
Cho phù hợp với những cái đặc điểm của vi khuẩn vi sinh ở trong cái tại cái bệnh viện đó, tại cái khoa phòng đó.
Kháng kháng sinh là một vấn đề nan giải, hiện đang là mối quan tâm của cả cộng đồng.
Nếu không sử dụng kháng sinh đúng cách sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng tới sức khỏe của trẻ trong tương lai.
Các chuyên gia y tế cảnh báo nếu chúng ta không bắt đầu hành động thì tương lai sẽ không còn thuốc để chữa bệnh.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Chuyên cướp giật tài sản của người đi đường, hai đối tượng là Phạm Văn Hà và Đồng Văn Sơn.
Cùng chú tại xã Cẩm Hòa vừa bị công an huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10, chị Ngô Khánh Xoa, chú huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trên đường đi làm về đã bị hai nam thanh niên bịt khẩu trang đi xe máy vượt lên chặn đầu.
Đối tượng ngồi sau xe giật túi xách làm chị Xoa ngã xuống đường.
Tài sản bị cướp gồm 3 điện thoại di động, nhiều thẻ cào điện thoại và hơn 10 triệu đồng.
Nhận được đơn trình báo, công an huyện Cẩm Xuyên đã tiến hành rà soát sàng lọc.
Chỉ sau một ngày, hai đối tượng Phạm Văn Hà và Đồng Văn Sơn đã bị công an huyện Cẩm Xuyên bắt giữ.
Thu giữ hai điện thoại di động cùng 7 triệu đồng là tang vật của vụ cướp.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đang tạm giữ đối tượng Daniel Chidozie Nwachukwu.
tuổi, quốc tịch Nigeria để điều tra làm rõ về hành vi rửa tiền.
Theo thông tin ban đầu, thông qua một đối tượng chưa rõ lai lịch, Daniel được thuê nhận tiền từ một người phụ nữ.
Tên Nguyễn Thị Ngọc Hân có quen qua mạng xã hội từ trước đó.
Vào ngày mười tháng 10, Daniel nhận từ bà Hân.
47.700 đô la Mỹ và được trả công 200 đô la Mỹ.
Sau đó vào ngày 12 tháng 10, khi Daniel đang nhận 1,2 tỷ đồng từ bà Hân tại một nhà hàng thuộc phường Đa Kao.
Quận 1 thì bị tổ hình sự bắt giữ.
Mở rộng điều tra, được biết số tiền chuyển qua tài khoản của bà Hân giao cho Daniel là số tiền mà một nhóm đối tượng.
Người nước ngoài lừa đảo chiếm đoạt của công ty cổ phần xuất nhập khẩu thủy sản An Giang.
Liên quan đến vụ chủ đầu tư.
Dự án trồng rừng nuôi rong biển kết hợp du lịch sinh thái đảo Hòn Rùa là công ty trách nhiệm hữu hạn sinh thái Hòn Rùa.
Vi phạm nghiêm trọng trong việc tự lấn chiếm đất danh thắng quốc gia Vịnh Nha Trang.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa vừa ký quyết định công bố kết quả thanh tra và xử phạt vi phạm đối với chủ đầu tư dự án.
Cụ thể, chủ đầu tư đã tự đổ đất đá lấp biển Vịnh Nha Trang tại khu vực đảo Hòn Rùa với diện tích gần 12.900 m2.
Thi công xây dựng trái phép đường giao thông nội bộ trên đảo Hòn Rùa ngoài ranh giới được giao với diện tích hơn 1.000 m2.
Với hai sai phạm này, chủ đầu tư bị phạt hành chính 110 triệu đồng.
Ngoài ra, chủ đầu tư còn bị phạt 15 triệu đồng về hành vi không lập và gửi kế hoạch quản lý về môi trường theo quy định.
Phạt 50 triệu đồng đối với hành vi không thực hiện chương trình giám sát môi trường.
Tổng mức phạt cho cả 4 sai phạm là 175 triệu đồng.
Cùng với xử phạt hành chính, UBND tỉnh Khánh Hòa yêu cầu chủ đầu tư.
Khôi phục lại hiện trạng ban đầu của đảo Hòn Rùa, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh thẩm định trước ngày mai ngày 16 tháng 10.
Theo ghi nhận, hiện chủ đầu tư đang thực hiện múc đất đá ở một số khu vực kè chắn sóng lên.
Tuy nhiên, nhiều khả năng chủ đầu tư sẽ khó hoàn thành việc khôi phục hiện trạng đúng thời điểm Ủy ban nhân dân tỉnh quy định.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những vấn đề đáng chú ý được đăng.

Công tác dự báo cảnh báo thiên tai chưa sát thực tiễn.
Trong khi đó, do biến đổi khí hậu, tác động của quá trình phát triển kinh tế xã hội làm xuất hiện những loại hình thiên tai mới.
Điển hình là việc thu hẹp diện tích rừng phòng hộ, rừng ngập mặn, xây dựng hồ chứa, khai thác cát dẫn đến suy giảm khả năng trữ nước.
Mất cân bằng bùn cát, hạ thấp đáy sông, làm gia tăng lũ lụt, hạn hán, xâm nhập mặn, xói lở bờ sông bờ biển.
Theo ông Trần Quang Hoài, công tác dự báo chưa sát với thực tế, đang có một khoảng cách rất lớn giữa yêu cầu và thực tiễn.
Cũng trong tuần qua, sự kiện cây xăng vốn nước ngoài đầu tiên tại nước ta đi vào hoạt động cũng nhận được nhiều sự quan tâm của các báo.
Theo đó, quan điểm chung của các cơ quan thông tấn đó là với thị trường xăng dầu, cạnh tranh càng cao, người dân càng được hưởng lợi.
Theo báo Tuổi Trẻ, có một nghịch lý hiện tại.
Đó là với xăng dầu, nhà nước vẫn quản lý giá, dùng giá cơ sở để quyết định giá bán lẻ trên thị trường.
Mục tiêu là nhằm đảm bảo giá xăng dầu được kiểm soát, tránh để doanh nghiệp tăng giá quá cao.
Tuy nhiên, điều này lại loại bỏ sự cạnh tranh về giá.
Khi doanh nghiệp càng dồn chiết khấu hoa hồng cho đại lý thì càng ít có khả năng giảm giá bán lẻ cho người tiêu dùng cuối cùng.
Dưới góc độ quản lý của nhà nước, các chuyên gia có kinh nghiệm lâu năm trong ngành xăng dầu kiến nghị nhà nước cần phải bỏ giá cơ sở.
Mà giao toàn bộ quyền này cho doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu và doanh nghiệp bán lẻ toàn quyền quyết định giá bán của mình.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý trong tuần qua, đó là mỗi năm Việt Nam có khoảng 200.000 người tử vong do các bệnh tim mạch.
Cao hơn cả số tử vong do ung thư. Số người mắc căn bệnh này ở lứa tuổi trẻ cũng đang có chiều hướng gia tăng.
10 năm trước, Viện Tim mạch Quốc gia chỉ can thiệp khoảng 300 ca bệnh nhân bị động mạch vành mỗi năm.
Tuy nhiên năm ngoái năm 2016, viện đã phải can thiệp khoảng 3.500 ca một năm.
Cho thấy tốc độ gia tăng gấp hơn 10 lần chỉ trong 10 năm và bệnh đang ngày càng bị trẻ hóa.
Nguyên nhân của tình trạng này theo nhiều bác sĩ là do thói quen, lối sống, ăn uống không hợp lý và lười vận động.
Thường gặp nhất là ở những người thừa cân béo phì, vòng bụng lớn, huyết áp không ổn định và nhất là hút thuốc lá.
Những thông tin đáng chú ý trong phần tiếp theo của bản tin. Hiệp hội Taxi Hà Nội lại tiếp tục kiến nghị quản lý Uber, Grab như taxi truyền thống.
Các địa phương tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường sắt.
Trong muôn màu cuộc sống, cùng đến với Nam Định để tìm hiểu về những người ngư dân đi cà kheo để đánh bắt cá.
Ra thì thế mà gặp moi thì mình đánh moi, mà gặp tôm thì mình đánh tôm, như hôm nay là đánh tôm đây.
Để đi đánh bắt, những ngư phủ đã sử dụng những chiếc cà kheo độc đáo.
Đôi ngắn nhất cũng dài chừng 1,5 mét và có thể cao tới 3 đến 4 mét.
Công cụ này giúp ngư phủ hạn chế việc ngâm mình trong nước mặn cả ngày, đồng thời dễ dàng đối phó.
Với các bãi sỉnh. Nói chung là về cái gà kheo này thì đi cái nghề.
Biển này là buộc phải dùng đến nó. Đấy, là lý do là ví dụ moi hoặc là tôm nó lùi trở ra sâu thì mình phải đánh lùi ra. Nếu không có mình đứng nó đuối, không cất được. Đi kheo ấy, như mình đi vậy là nó cũng là có cái là nó cũng không may ra rồi nó cũng nguy hiểm. Nếu mà người mà quen thuộc mà cứng cáp ra là đi nó tầm 1-2 ngày thì là cứng cáp được.
Đi trên bờ được nhưng mà xuống dưới nước có thể có người đi cũng đi được nhưng mà không có te được.
Có những cái thu nhập cao thì nó lại mình lại phải có những cái kinh nghiệm.
Là nó phải là gió nhẹ. Đấy, thì cái biển nó mới nặng.
Mà gió nhẹ thì lại phải có thêm được cái là cái gió may.
Dâu may thì cùng là nó sẽ nặng nịm bể đi.
Thì con tôm thì cái con moi này nó sẽ từ ở ngoài nó sẽ vào trong tận trong bờ tháng 9, tháng 9, tháng 10.
Đấy là trong hai cái tháng này nó là cái con tôm này là nó sẽ áp cạn.
Thì mỗi một cái mẻ này thì nó cũng tùy theo.
Nếu như mà bình thường mà những ngày mà nó có, nói là nó có thì có khi là chỉ 3-4 mẻ thì cũng đã đầy một cái đùm này.
Một cái đùm này thì cũng sẽ chứa hàng cỡ.

Đó là món quà quý giá mà biển cả bù đắp phần nào những khốn khó, thiệt thòi của vùng đất này.
Công việc vất vả không đem lại nhiều thuận lợi, nhưng người dân ở đây vẫn bám trụ với nghề.
Chúng tôi thì thực sự ra thì.
Nó ở đồng ruộng thì cũng nó lại ở gần vùng biển.
Thế thì chúng tôi thì lại cũng phải có những cái phần để mà thu nhập thêm.
Thế cho nên là chúng tôi lại cũng phải là gắn bó với cái vùng biển.
Hiếm có nơi nào cà kheo phổ cập như ở đây.
Già trẻ, gái trai đều sử dụng thuần thục.
Cũng chính từ khả năng đi cả kheo như diễn xiếc trên biển này.
Mà ở Nghĩa Hưng có những đội nghệ nhân biểu diễn nghệ thuật đi cà kheo.
Tôi đi ở đội Cà Kheo đi biểu diễn ở huyện với lại ở tỉnh, tôi cũng được đi.
Tôi cứ nhớ là ngày mùng 2 tháng 9, ngày kỷ niệm là trong đoàn vẫn đi biểu diễn.
Theo dòng chảy không ngừng của thời gian, hình thức đánh bắt này chỉ còn lại.
Tại một số địa phương ven biển Nam Định.
Trong đó có huyện Nghĩa Hưng. Nếu có dịp đặt chân đến vùng duyên hải.
Giàu truyền thống văn hóa này, bạn hãy thức giấc thật sớm đón bình minh ven biển.
Để ngắm nhìn, khám phá ngư phủ đánh bắt tôm cá trên những chiếc cà kheo độc đáo này.